Theo Tổng cục Thống kê, do xăng dầu và điện tăng giá mạnh cùng ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi nên chỉ số giá tiêu dùng gọi tắt là CPI tháng 5 tăng 0,49% so với tháng trước.
Cụ thể, có 9 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính tăng giá, gồm nhóm giao thông có mức tăng cao nhất, nhà ở, điện nước và vật liệu xây dựng, đồ uống và thuốc lá, hàng hóa và dịch vụ khác, may mặc, mũ nón, giày dép, thiết bị và đồ dùng gia đình, văn hóa giải trí và du lịch, hàng ăn và dịch vụ ăn uống, giáo dục.
Nguyên nhân khiến CPI tháng 5 tăng là do kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài, cùng với việc giá xăng dầu điều chỉnh hai đợt khiến bình quân giá xăng dầu tăng, làm tăng CPI chung 0,25.
Tổng cục Thống kê cũng cho biết, tháng 5, lạm phát chung có mức tăng cao hơn lạm phát cơ bản. Điều này phản ánh biến động giá chủ yếu do giá xăng dầu và điện tăng. Lạm phát cơ bản 5 tháng đầu năm nay so với cùng kỳ ở mức 1,8.